Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Phạm Văn Quyết, chú tỉnh Hải Dương và Nguyễn Văn Chất, chú tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố.
Theo hồ sơ, vào năm 2020, Quyết đã lập tài khoản trên website để quản lý cho vay với hình thức trả góp hàng ngày.
Tính theo lãi suất năm từ 240% đến 360% và cho vay lãi ngày với lãi suất từ 180% đến 720%.
Đến khoảng tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Chất đã góp vốn với Quyết để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Tổng số tiền thu lợi bất chính của Quyết và Chất từ việc cho vay này là gần 400 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát đi thông báo cho biết.
Hiện trên địa bàn có một số người giả danh là cán bộ để bán thuốc phòng dịch.
Đề nghị người dân cảnh giác, không tin, nghe theo để tránh bị lừa đảo.
Một số hộ dân phát hiện có người giả danh là cán bộ của phường xuống bán thuốc phòng dịch.
Và thu phí 120.000 đồng. Cơ quan chức năng phường 4 thông báo rộng rãi đến người dân.
Cảnh giác trước hành vi nói trên, đồng thời đề nghị người dân lưu ý một số nội dung như.
Thông tin người truyền đạt đến các hộ dân là không đúng sự thật khi cơ quan chức năng đến làm việc.
Thì cán bộ công chức sẽ có bảng tên, chức danh đầy đủ.
Người dân khi phát hiện các trường hợp tương tự thì gọi ngay cho công an phường qua số điện thoại.
02633 822 276 để được trợ giúp xử lý.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi Bộ trưởng các Bộ Công an, Giao thông Vận tải.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về khắc phục.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công điện nêu rõ, thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn Hòa Liên, đặc biệt là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Do xe ô tô khách va chạm với xe tải đang dừng đỗ ở bên đường, làm hai người chết và 9 người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi và chia buồn.
Tới thân nhân, gia đình các nạn nhân tử vong, đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và lực lượng công an tới hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Công điện cũng giao Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Xây dựng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ để chỉ đạo các giải pháp kiềm chế tai nạn giao thông.
Đường bộ, đường sắt trong thời gian tới.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ tai nạn đường sắt xảy ra tại đoạn qua xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm trên, khi xe đầu kéo chở cát cố băng qua đường tàu thì xảy ra va chạm với đoàn tàu mang số hiệu.
VNR D19E 921 đang lưu thông theo hướng Nam Bắc. Cú đâm mạnh khiến đầu xe tải biến dạng, đầu kéo tàu hỏa cũng bị biến dạng.
Sau khi chạy khoảng hơn 100 mét mới dừng lại, một số toa lệch khỏi dây, rất may là không có thương vong về người.
Lực lượng chức năng huy động xe cẩu để di rời xe đầu kéo ra khỏi khu vực xảy ra tai nạn.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn. Vụ tai nạn khiến đường sắt Bắc Nam tê liệt hơn 3 tiếng đồng hồ.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty, đơn vị, tổ chức liên quan tiếp tục diễn ra với phần xét hỏi của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đối với các bị cáo.
Xoay quanh việc đối chứng với lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan, đại diện Viện Kiểm sát liên tục cho gọi các bị cáo trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan rút ruột SCB để xét hỏi.
Đa số các bị cáo này đều xác định bị cáo Lan là người chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB. Đồng thời các bị cáo trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan cũng xác nhận việc bổ nhiệm các nhân sự cấp cao vào ngân hàng SCB giống như cáo trạng.
Thưa quý vị, với đặc điểm là luôn có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ và các căn hộ.
Độc lập, kín đáo nên dễ dàng che giấu các hành vi phạm tội. Bởi vậy mà liên tiếp thời gian vừa qua, nhiều đối tượng đã lợi dụng các căn hộ trong các khu chung cư để làm nơi hoạt động tội phạm.
Thực trạng này đặt ra yêu cầu về công tác đấu tranh, ngăn chặn, phòng ngừa.
Trong đó, đặc biệt lưu ý cần phát huy vai trò của ban quản lý, quản trị chung cư và cả của những người dân có căn hộ cho thuê hay đang sinh sống tại chung cư.
Một ổ nhóm đối tượng chuyên hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Đã bị cơ quan công an quận Hà Đông, Hà Nội bóc gỡ.
Thủ đoạn của các đối tượng này đó là sử dụng các căn hộ trung cư làm nơi hoạt động và thường xuyên thay đổi địa chỉ, mỗi căn hộ chỉ thuê khoảng vài tháng.
Còn đây là những nhóm đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng ma túy tại các căn hộ chung cư trên địa bàn Hà Nội đã bị cơ quan công an liên tiếp phát hiện bắt giữ trong thời gian qua.